Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng đã phối hợp tổ chức họp báo, thông tin về hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Theo đó, Hội nghị Trung ương 8 sẽ diễn ra tại Hà Nội từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10, xem xét nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Hội nghị Trung ương 8 sẽ diễn ra tại Hà Nội từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 10, tham dự gồm 223 đại biểu, trong đó có 196 ủy viên Trung ương Đảng.
Tại hội nghị lần này, Trung ương sẽ xem xét các nội dung tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020.
Tình hình kinh tế, xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách năm hai nghìn mười chín.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Thành lập các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng, xem xét công tác nhân sự cùng các nội dung quan trọng khác.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương. Quy định này được chuẩn bị từ đầu năm, đến nay cơ bản đã hoàn thành sau khi tham vấn.
Xin ý kiến để chỉnh lý dự thảo trước khi trình Trung ương.
Trả lời câu hỏi về xử lý trách nhiệm của một số cán bộ, đảng viên trong vụ AVG, ông Lê Quang Vĩnh, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cho biết.
Theo quy định của điều lệ Đảng và các quy định của Ban Chấp hành Trung ương, việc xem xét kỷ luật các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương.
Ủy viên Trung ương Đảng có chức vụ cao đều phải do Ban Chấp hành Trung ương xem xét quyết định.
Vì vậy, chương trình nghị sự của Hội nghị Trung ương 8 sẽ đưa ra vấn đề trách nhiệm của các đồng chí có liên quan trong vụ AVG để Trung ương xem xét cho ý kiến, quyết định.
Liên quan tới việc giới thiệu nhân sự Chủ tịch nước, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng cho biết, sau khi Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Quyền hạn và trách nhiệm của Chủ tịch nước theo hiến pháp vẫn được thực hiện liên tục, bình thường với việc Bộ Chính trị phân công đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh giữ quyền Chủ tịch nước.
Sự phân công này trên cơ sở quy định của hiến pháp và các quy định của Đảng.
Ông Lê Quang Vĩnh nhấn mạnh, việc Trung ương giới thiệu nhân sự Chủ tịch nước để Quốc hội bầu là việc hết sức hệ trọng của quốc gia và của Đảng.
Nên việc này cần thực hiện rất chú đáo, kỹ lưỡng theo đúng quy định của Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét quyết định giới thiệu nhân sự Chủ tịch nước phụ thuộc vào quá trình chuẩn bị của các cấp có thẩm quyền theo quy định của Đảng.